các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trong bản tin trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh cũng như những tin tức nóng nhất trong 24 giờ vừa qua.
Mở đầu bản tin là những tình hình đại dịch tại Mỹ.
Theo đài NBC News, tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại Mỹ đã vượt mốc 1 triệu ca vào ngày 4 tháng 5.
Cột mốc này tương đương với dân số của thành phố San Jose, bang California.
Được thiết lập với tốc độ đáng kinh ngạc, 27 tháng sau khi Mỹ thông báo ca nhiễm đầu tiên.
Số ca tử vong vì covid mười chín.
Hàng ngày tại Mỹ đã thấp hơn nhiều trong những tuần gần đây, còn khoảng 360 ca một ngày.
Với 1 triệu ca tử vong, Mỹ hiện là quốc gia có số người thiệt mạng vì COVID-19 cao nhất thế giới.
Cao hơn nhiều so với quốc gia đứng thứ hai là Brazil, nơi đã ghi nhận hơn 660.000 ca.
Chuyên gia Christopher Murray của trường đại học Y khoa Washington, Mỹ khẳng định.
Số ca tử vong tại Mỹ vẫn đang tăng, còn lâu mới chấm dứt.
Nếu xét theo đầu người, Mỹ hiện đứng thứ 18 thế giới về số ca tử vong, trong khi Peru đứng đầu.
Dù vậy, 1 triệu bệnh nhân tử vong tại Mỹ từng là con số được phần lớn xem là không tưởng ở giai đoạn đầu của đại dịch.
Với nhiều người, con số này là một minh chứng cho thấy Mỹ ứng phó khủng hoảng COVID-19 không hiệu quả.
Nico Montero, một cư dân 17 tuổi ở bang Pennsylvania nói.
Chúng ta đã có cơ hội trở thành một tấm gương sáng cho phần còn lại của thế giới về cách ứng phó đại dịch.
Nhưng chúng ta đã không làm được.
Theo chuyên gia Robert Murphy của Viện Nghiên cứu Y tế Toàn cầu Mỹ.
Nhiều người từng nghĩ Mỹ có thể kiểm soát COVID mười chín.
Tốt hơn. Ông Murphy nói.
Chúng ta phấn chấn khi vaccine được phát triển một cách nhanh chóng.
Mọi người thực sự nghĩ Mỹ có thể thoát khỏi đại dịch bằng vaccine.
Tuy nhiên, chúng tôi lại có những người thậm chí không chịu tiêm chủng.
Là một trong những nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất kể từ đầu đại dịch.
COVID-19 vẫn cho thấy mức độ nguy hiểm tại Mỹ khi những biện pháp phòng dịch quốc gia này áp dụng đang không có hiệu quả.
Còn tại Trung Quốc, mặc dù số ca mắc ghi nhận thấp hơn nhiều lần so với Mỹ.
Cường quốc tại châu Á này đang rất thận trọng.
và cảnh giác với đại dịch covid mười chín.
Để hạn chế dịch bệnh covid mười chín lây lan.
Chính phủ Trung Quốc kêu gọi mọi người làm việc từ xa.
Khiến đường phố tại các khu thương mại ở Bắc Kinh trở nên vô cùng vắng vẻ.
Những tháng vừa qua, chính quyền Bắc Kinh đã áp dụng nghiêm ngặt chính sách Zero Covid.
Với hàng loạt các biện pháp hạn chế phòng dịch như phong tỏa các địa điểm liên quan đến ca mắc trong cộng đồng.
Và triển khai xét nghiệm diện rộng nhằm ứng phó với đợt bùng phát dịch lớn nhất từ trước đến nay.
Bắc Kinh đã ghi nhận thêm 50 trường hợp mắc covid mười chín.
Một ngày sau khi thành phố khuyến cáo người dân ở quận Triều Dương.
Nên làm việc tại nhà để tránh lây lan covid mười chín.
Trước đó, Triều Dương được xem là quận đông dân nhất Bắc Kinh với khoảng 3,5 triệu người.
Đồng thời là nơi có số ca mắc covid mười chín cao nhất thủ đô.
Do đó, chính quyền thành phố đã khuyến khích người lao động trong quận.
Tự lái xe đến cơ quan và tránh tụ tập nơi đông người.
Tương tự với Triều Dương, người dân ở quận Thông Châu cũng nhận được khuyến cáo làm việc từ xa.
Khi chính quyền quyết định đóng cửa hàng chục ga tàu điện ngầm trên khắp thành phố.
Cụ thể, công ty tàu điện ngầm Bắc Kinh đã cho tạm ngừng hoạt động hơn 40 ga tàu điện ngầm.
dọc 13 tuyến từ ngày bốn tháng 5.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Vận tải Công cộng Bắc Kinh cũng đã điều chỉnh 158 tuyến xe buýt.
Ở quận Triều Dương, bao gồm 63 tuyến xe buýt ngừng hoạt động hoàn toàn.
Xe buýt ở các tuyến khác sẽ bỏ qua một số điểm dừng.
Hoặc chỉ chạy dọc một số khu vực nhất định trong tuyến.
Từ ngày năm tháng 5, những người đến các địa điểm công cộng hoặc sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Sẽ phải xuất trình kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính từ 7 ngày trước đó.
Những người trở lại làm việc hoặc đến trường học, bệnh viện hay tham gia các cuộc tụ họp lớn.
Sẽ phải trình kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Có thể thấy, Bắc Kinh đang rất thận trọng và cảnh giác với đại dịch COVID-19.
Sau khi Thượng Hải, thành phố lớn nhất Trung Quốc bị phong tỏa.
và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống kinh tế xã hội của người dân.
Tính đến mùng 5 tháng 5, Thượng Hải đã ghi nhận hơn 4.600 ca nhiễm không triệu chứng.
Chuyển sang một số tin tức về ngày hội thể thao đang được mong chờ nhất được tổ chức tại Việt Nam.
SEA Games 31. Để Đại hội Thể thao Đông Nam Á sắp tới được diễn ra một cách thuận lợi và an toàn.
Trong bối cảnh COVID-19 vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ngành y tế Hà Nội đảm bảo sẵn sàng nhân lực, cơ số thuốc, trang thiết bị, hóa chất.
Và đảm bảo duy trì liên lạc 24 trên 24 giờ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng 5 tháng 5, tại nhà văn hóa Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội.
phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Sở Y tế Hà Nội đã tổ chức ra quân đáp ứng y tế.
và phòng chống dịch covid mười chín phục vụ sea games ba mươi một.
Tại lễ ra quân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đề nghị ngành y tế thủ đô.
Trực tiếp là những người tham gia phục vụ y tế.
Ngoài làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, còn là đại sứ văn hóa kết nối với bạn bè quốc tế.
Thể hiện tình cảm, sự mến khách của người dân thủ đô đối với bạn bè quốc tế.
Đồng thời đảm bảo sẵn sàng nhân lực, cơ số thuốc, trang thiết bị, hóa chất.
Và đảm bảo duy trì liên lạc 24 trên 24 giờ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngành y tế chủ động các phương án phòng chống dịch, giám sát, phát hiện kịp thời các ca bệnh.
Đặc biệt là người mắc covid mười chín. Các địa phương tích cực vào cuộc đáp ứng y tế và phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, trưởng tiểu ban y tế và kiểm tra doping.
phục vụ SEA Games 31 cho biết, sau 19 năm, từ năm 2003 đến nay, Việt Nam mới đăng cai tổ chức.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31. Đây cũng là sự kiện lớn đầu tiên của Đông Nam Á.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. SEA Games 31 với sự tham gia của 7.000 vận động viên.
Môn thi đấu tổ chức tại 12 tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nam, Nam Định.
Ninh Bình, Hòa Bình, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Phú Thọ.
Chỉ còn 6 ngày nữa, SEA Games 31 chính thức khai mạc. Mọi công tác chuẩn bị đang được các cán bộ.
Ngành, đơn vị hữu quan của Việt Nam gấp rút hoàn thiện những khâu cuối cùng.
Đến nay Việt Nam đã cơ bản kiểm soát tốt dịch COVID-19, bảo đảm SEA Games 31 tổ chức đúng tiến độ đề ra.
gắn với các biện pháp an toàn phòng chống dịch bệnh.
Dù chưa thực sự bắt đầu, nhưng sức nóng của SEA Games 31 đã bắt đầu lan tỏa.
Hình ảnh hàng ngàn người ở Phú Thọ thức thâu đêm, đội nắng săn vé xem các trận đấu của tuyển U23 Việt Nam.
Tại bảng A môn bóng đá nam SEA Games 31 đã cho thấy sức hút của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tại giải đấu năm nay là rất lớn.
Theo kế hoạch, 8 giờ ngày 3 tháng 5, ban tổ chức mới bán vé xem các trận bóng đá nam tại SEA Games 31.
Nhưng từ tối mùng 2 tháng 5, hàng nghìn người hâm mộ đã có mặt trước khu liên hiệp thể thao tỉnh Phú Thọ.
Để xếp hàng chờ mua vé. Cơn sốt vé này đã được dự báo từ sớm.
Tuyển U23 Việt Nam được đánh giá cao nhất ở SEA Games lần này.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vừa có lợi thế sân nhà, vừa là nhà đương kim vô địch.
Trận đấu giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia tới đây được cho là kịch tính.
Này lửa nhất bảng A môn bóng đá nam SEA Games 31 đã thu hút sự chú ý đặc biệt của khán giả.
U23 Indonesia sở hữu đội hình chất lượng và khát khao phục hận thất bại 3 năm trước.
Vì thế, đây được xem là đối thủ sẽ quyết định trực tiếp tấm vé đi tiếp của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Sân vận động Việt Trì có sức chứa khoảng 16 chỗ ngồi.
Ban tổ chức ưu tiên dành số lượng lớn để bán vé trực tiếp cho khán giả.
Chỉ dành một số lượng nhỏ bán qua đường công văn và trực tuyến.
Ban tổ chức tiến hành bán vé trực tiếp tại khu liên hiệp thể thao tỉnh Phú Thọ.
Các lượt trận đấu vòng loại tại bảng A môn bóng đá nam SEA Games 31.
Và mỗi người dân được mua tối đa hai vé một ngày đấu, gồm hai trận.
Nhưng được quyền mua cùng lúc, đầy đủ các lượt của vòng bảng lẫn bán kết.
Trước đó, vé bán online từ 15 h ngày 1 tháng 5 đã hết chỉ sau nửa ngày mở bán.
Theo kế hoạch, U23 Việt Nam sẽ gặp U23 Indonesia vào lúc 19 h ngày 6 tháng 5 trên sân vận động Việt Trì.
Được xem là chung kết của bảng A, kết quả của trận đấu này có thể quyết định thành bại của hai đội.
Mặc dù chúng ta đã giải cơn khát vàng cho bóng đá nam tại SEA Games 2019.
Thế nhưng, đây vẫn là môn có sức hút nhất tại đại hội.
Vì thế mà huấn luyện viên Park Hang-seo đang nhận nhiều áp lực.
Bởi SEA Games 31 được tổ chức trên sân nhà, nên nhiệm vụ của U23 Việt Nam và thầy Park càng nặng nề.
với mục tiêu bảo vệ tầm huy chương vàng.
Trận đấu tái hiện trận tranh chung kết SEA Games 30 giữa tuyển U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của người hâm mộ.
U23 Việt Nam đang tạo nên cơn sốt chưa từng có tại Phú Thọ.
Vào 19 h tối 6 tháng 5, trận đấu giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia sẽ diễn ra.
Và trận đấu này đang thu hút sự chú ý của đông đảo người hâm mộ bóng đá nói chung.
và cổ động viên của hai nước nói riêng.
Song song với công tác chuẩn bị, đã có một số ý kiến phản hồi về chất lượng sân tập của kỳ SEA Games năm nay.
Theo đó, liên quan đến việc huấn luyện viên Shin Tae-yong của U23 Indonesia.
Chê chất lượng sân tập ở bãi bằng Phú Thọ.
Vấn đề sân tập dành cho các đội tuyển khi tham dự các kỳ SEA Games hiện được chú ý.
Cựu trưởng đoàn đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam, ông Dương Vũ Lâm cho biết.
Thực tế sân tập có chất lượng không tốt gần như là thực trạng thường xuyên xảy ra.
Ở các giải đấu trong khu vực, trong đó có SEA Games.
Ông Dương Vũ Lâm nói thêm, trước đây, chỉ trừ khi tham dự các giải bóng đá.
Hoặc các kỳ đại hội thể thao được tổ chức ở các quốc gia Đông Á như Nhật Bản hay Hàn Quốc.
Còn với các giải đấu và các kỳ đại hội được tổ chức ở Đông Nam Á.
Đội tuyển Việt Nam cũng thường gặp khó khăn với chất lượng các sân tập.
Nguyên nhân chính dẫn tới việc chất lượng sân tập không tốt.
Khiến các đội bóng phàn nàn, theo ông Lâm, đến từ khó khăn của các quốc gia ở Đông Nam Á.
vị cựu trưởng đoàn đội tuyển Việt Nam và U23 Việt Nam chia sẻ.
Thường thì sân dành để tập trước các giải đấu bóng đá Đông Nam Á.
hoặc các kỳ SEA Games hoặc trong khuôn viên của các trường học.
Nên chất lượng không bằng sân thi đấu.
Ông Dương Vũ Lâm nhận xét tiếp, mặt sân thường lồi lõm, không bằng phẳng.
Cỏ không đều và không được đẹp như sân thi đấu được.
Ngay cả ở kỳ ASEAN 2018 được tổ chức tại Indonesia.
Sân tập cũng trở thành vấn đề với các đội bóng tham dự Đại hội thể thao châu Á.
Năm ấy, các đội tham dự đại hội được chủ nhà bố trí ở rất xa sân thi đấu chính thức.
Nên việc tìm sân tập hàng ngày khiến các đội toát mồ hôi.
Trước đó, huấn luyện viên Shin Tae-yong của U23 Indonesia thông qua sứ vạn đảo bình luận.
Tình trạng của các cầu thủ Indonesia rất tốt và họ sẵn sàng để đá trận đầu tiên với U23 Việt Nam.
Tuy nhiên, mặt sân chúng tôi được bố trí để tập luyện trong ngày hôm nay không phải là mặt sân tốt.
Mặt sân không phù hợp với bóng đá hiện đại.
Về vấn đề này, ông Dương Vũ Lâm chia sẻ với địa phương đăng cai.
Chuyện chất lượng sân tập là chuyện không mới tại các kỳ SEA Games.
Các quốc gia trong khu vực đều ít nhiều gặp khó khăn, nên việc tổ chức đại hội đã là nỗ lực lắm rồi.
Nhất là sau giai đoạn dịch covid mười chín.
Có thể thấy, việc tổ chức đại hội thể thao lớn như SEA Games là chuyện không dễ.
Đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam đang từng bước phục hồi hậu Covid-19.
Hy vọng rằng với sự chuẩn bị của ban tổ chức, kỳ SEA Games năm nay sẽ diễn ra thật thành công.
Lan tỏa tinh thần thể thao đến tất cả quốc gia trong khu vực.
Tiếp tục bản tin là một số tin tức về tình hình giao thông tại một số địa phương trên cả nước.
Ngày bốn tháng 5, Công an huyện Bù Đăng, Bình Phước xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ben và xe khách trên quốc lộ 14 khiến đoạn đường này kẹt xe nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 1 giờ 30 phút cùng ngày, xe ben mang biển kiểm soát 50R.
chạy hướng thành phố Đồng Xoài đi thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Thì bất ngờ mất lái, tông mạnh vào xe khách mang biển kiểm soát 51B.
chạy theo hướng tỉnh Đắk Nông đi thành phố Đồng Xoài.
Cú va mạnh khiến xe ben leo qua mương, va vào bờ đất phía bên phải mới dừng lại, xe hư hỏng nặng.
Xe khách một phần đầu bẹp rúm, 20 hành khách may mắn thoát nạn, không ai bị thương nặng.
Một hành khách cho biết, trong lúc mọi người đang ngủ thì nghe tiếng va chạm mạnh.
Sau đó xe khách dừng lại, đầu xe bị tông nát.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước, huyện Bù Đăng và xã Minh Hưng.
Có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vụ tai nạn xảy ra vào thời điểm đông phương tiện từ các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung.
Qua địa phận tỉnh Bình Phước đổ về tp hcm, Bình Dương để làm việc.
Nên gây tình trạng kẹt xe hàng cây số.
Không được may mắn như những hành khách trong vụ va chạm giữa xe ben và xe khách tại Bình Phước.
Vụ tai nạn thương tâm vừa xảy ra tại thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Khi xe tải hổ vù tông xe máy đã cướp đi sinh mạng của ba mẹ con, khiến cả ba người tử vong tại chỗ.
Chiều năm tháng 5, một lãnh đạo công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội xác nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra.
Giải quyết vụ tai nạn giao thông liên quan giữa xe tải cỡ lớn với xe máy khiến ba người tử vong trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày.
mùng 5 tháng 5, tại thị trấn Tây Đằng, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Ba người đi xe máy tử vong tại chỗ là ba mẹ con.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Tây Đằng, vào thời điểm trên, ba mẹ con đi trên một xe máy.
chưa rõ biển kiểm soát.
Khi tới ngã tư giao cắt giữa quốc lộ 32 và đường 412, gần với trường trung học cơ sở thị trấn Tây Đằng.
Thì xảy ra va chạm với xe tải Howo, tức Hổ Vồ, mang biển kiểm soát 29.
Hậu quả của vụ va chạm khiến xe máy cùng ba mẹ con bị nuốt vào gầm xe hổ vồ, tử vong tại chỗ.
Danh tính các nạn nhân được xác định gồm chị Phùng Thị Thu Hát, hai con là Phùng Đăng Ca và Phùng Quang Ca.
Cùng chú tại huyện Ba Vì, Hà Nội.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng huyện Ba Vì đã có mặt bảo vệ hiện trường và phân luồng phương tiện.
Nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Ngay sau đây là những cập nhật mới nhất về một vụ tai nạn tại Hà Nội.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đang thụ lý, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giữa ô tô và xe máy khiến một người tử vong.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 6 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị này vừa bàn giao cho Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội điều tra.
Giải quyết theo quy định vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và xe máy khiến một người tử vong.
Theo vị chỉ huy, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 22 h ngày bốn tháng 5.
Thời điểm này ô tô nhãn hiệu Mazda 3 mang biển số 18A 23367, chưa rõ danh tính tài xế điều khiển, di chuyển trên đường Lê Quang Đạo.
Khi đến ngang cột đèn 210, ô tô này xảy ra va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 29E1.
Do anh Lê Văn Tê, 31 tuổi, trú tại thành phố Tam Điệp, Ninh Bình điều khiển.
Di chuyển cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến anh Tê ngã xuống đường, tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy dính chặt vào đầu xe ô tô, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế ô tô rời khỏi hiện trường.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát giao thông số 6 đã có mặt phân luồng.
Phối hợp với công an quận Nam Từ Liêm làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Có thể thấy, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm nằm ở ý thức của người tham gia giao thông.
Vào ngày 5 tháng 5, trên mạng xã hội lan truyền clip hơn 2 phút.
Ghi lại cảnh xe buýt tuyến số 56, bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải chạy tốc độ nhanh.
Lấn làn, vượt lên xe đầu kéo và tạt phần đuôi vào cabin xe này.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày trên tuyến xa lộ Hà Nội.
Đoạn dẫn lên cầu Rạch Chiếc, thành phố Thủ Đức, được camera hành trình của một phương tiện khác lưu thông cùng chiều ghi lại.
Do tạt đầu xe đầu kéo nên tài xế xe buýt bị đình chỉ hoạt động, đang viết tường trình vụ việc.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm đã yêu cầu tài xế ngừng hoạt động.
Tường trình vụ việc để có hướng xử lý.
Đại diện Hợp tác xã Vận tải Quyết Thắng, đơn vị quản lý tuyến xe buýt trên cho biết.
Hiện tài xế đang giải trình vụ việc. Tài xế này hoạt động nhiều năm tại hợp tác xã.
Chạy tuyến số 8 và 56 chưa từng gây ra sự cố tương tự.
Hợp tác xã sẽ đình chỉ tài xế 3 đến 7 ngày tùy theo mức độ vi phạm.
Đây có lẽ là mức phạt hợp lý mang tính răn đe cho tài xế này.
Để tránh có những va chạm nghiêm trọng hơn xảy ra trong tương lai.
Thưa quý vị, SEA Games đã bắt đầu, cho thấy sức nóng hơn bao giờ hết.
Qua sự khẩn trương trong công tác chuẩn bị, cùng hình ảnh hàng ngàn người ở tỉnh Phú Thọ thức thâu đêm.
đội nắng săn vé xem các trận đấu.
Hy vọng rằng trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan.
Đại hội thể thao Đông Nam Á năm nay sẽ diễn ra một cách thành công và an toàn nhất.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.